Và mở đầu sẽ là thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, Bắc Bộ từ ngày hôm qua đã đón đợt lạnh đầu tiên.
Và ngày hôm nay thì tiết trời tiếp tục có gió heo may.
Buổi sáng thì trời lạnh, vùng núi trời rét.
Đến trưa và chiều sẽ chuyển nắng đẹp.
Và nhiệt độ sẽ từ 19 đến 28 độ C.
Vâng, những ngày đầu đông thì luôn rất là đẹp và dễ chịu.
Riêng chỉ có điều đó là không khí có một chút hanh khô.
Chúng ta hãy luôn dưỡng ẩm và uống thật nhiều nước hơn quý vị nhé.
Vâng ạ, và trong khi đó thì tại miền Trung, Tây Nguyên, Nam Bộ.
Thì vẫn mưa rông nhiều nơi.
Trong đó từ Thừa Thiên Huế tới tỉnh Quảng Ngãi.
Thì có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Đề phòng sạt lũ quét và sạt lở đất.
Còn khu vực Nam Bộ thì vừa có mưa lại vừa có triều cường lên cao.
Cảnh báo những nguy cơ là ngập sâu diện rộng.
Tại các vùng trũng thấp như là tại thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vĩnh Long, Bạc Liêu.